Nắng nóng kéo dài đang gây ra những ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng tại nhiều địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong đó có vấn đề cạn nước tại các hồ chứa.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, nắng hạn kéo dài làm cho nhiều hồ chứa cạn nước tới gần mực nước chết.
Và điều này đang khiến cho hàng loạt thủy điện có thể phải ngừng hoạt động.
Ghi nhận tại khu vực lòng hồ, mực nước có nơi thấp hơn so với thời điểm năm trước từ 1 đến 1,5 mét.
Nếu tình trạng khô hạn tiếp diễn, các nhà máy thủy điện sẽ ngưng phát điện do lòng hồ khô kiệt nước.
Tại nhà máy thủy điện Hương Điền, tình trạng khô hạn đạt kỷ lục trong nhiều năm qua.
Một số hồ thủy lợi quy mô lớn ở Thừa Thiên Huế cũng rơi vào cảnh thiếu nước như hồ Truồi, hồ Hòa Mỹ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp.